Căng thẳng ở Biển Đỏ đã tạo ra nhiều tác động tiêu cực lên hoạt động thương mại quốc tế và chuỗi cung ứng toàn cầu.
Gây khó khăn không nhỏ đối với lĩnh vực xuất nhập khẩu Việt Nam.
Trong bối cảnh đó thì nhiều doanh nghiệp vận tải đã chuyển hướng đa dạng hóa phương thức vận tải.
Nhìn nhận lại chiến lược thị trường của mình và mở rộng sang các thị trường mới.
Thay vì cố gắng duy trì hoạt động vận tải đường biển, doanh nghiệp logistics này đã đang đa dạng hóa tuyến đường xuất khẩu.
Áp dụng các phương thức vận tải đường bộ, đường sắt, hàng không nhằm tối ưu thời gian vận chuyển.
Đồng thời cắt giảm chi phí, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ, chuyển đổi số để nâng cao hiệu suất, minh bạch trong quản lý chuỗi cung ứng.

doanh nghiệp logistics này đã đang đa dạng hóa tuyến đổi số để nâng cao hiệu suất minh bạch trong quản lý chuỗi cung ứng